Tây Hồ, Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng và Đống Đa. Sau đó sẽ làm sang các địa bàn khác. Dự kiến cần khoảng 20 ngày để lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ trường hợp nêu trên. Trong một diễn biến khác, ngày hôm nay, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế đã ký quyết định về việc thành lập 5 đoàn kiểm tra triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19 và việc thực hiện công điện của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Quyết định giao Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế chỉ đạo điều phối thành viên các đoàn dựa trên tình hình thực tế.
Đoàn kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các địa phương được Bộ trưởng Bộ Y tế phân công.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh và trưởng đoàn có trách nhiệm xếp lịch kiểm tra, thông báo cho các bệnh viện, phân công nhiệm vụ cho các thành viên.
Bên cạnh đó, các tỉnh thành phố khẩn trương rà soát, chủ động tích cực triển khai đồng bộ các biện pháp phòng và kiểm soát lây nhiễm dịch bệnh tại cơ sở y tế theo các kịch bản phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Chiều nay, gần 867.000 thí sinh trên cả nước, trừ Đà Nẵng, một số địa phương ở Quảng Nam và thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã đến điểm thi để làm thủ tục tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020, kỳ thi chưa từng có vì dịch Covid-19.
Theo ghi nhận thì đến nay tất cả các địa phương tổ chức thi đợt 1 đều đã hoàn tất các khâu chuẩn bị, đảm bảo những điều kiện an toàn và tốt nhất cho sĩ tử, đặc biệt là việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.

Thành phố Hà Nội là địa phương có số thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đông nhất với 79.000 thí sinh, được bố trí tại 143 điểm thi với hơn 3.000 phòng thi và huy động gần 10.000 cán bộ giáo viên tham gia công tác coi thi, gần 1.500 nhân viên an ninh, trật tự viên phục vụ tại các điểm thi. Tại mỗi điểm thi cũng được bố trí hai phòng thi dự phòng.
Đến thời điểm hiện tại, Hà Nội cũng ghi nhận.
Có 5 thí sinh F2 và 68 thí sinh đi từ vùng dịch về.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng có chỉ đạo với những trường hợp này. Chúng tôi có chỉ đạo các trường là phải có phân luồng học sinh trước khi vào điểm thi và đặc biệt là liên quan đến đo thân nhiệt. Nếu trường hợp mà thí sinh có biểu hiện sốt, ho, khó thở thì
Lực lượng cán bộ y tế phải có cái khẳng định đưa vào phòng cách ly, đồng thời mà nếu đủ điều kiện thi được thì sẽ bố trí thi tại phòng dự phòng riêng tại điểm thi để đảm bảo an toàn cho tất cả các cháu trong khi thi. Cũng trong chiều nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đi kiểm tra tại điểm thi trường Trung học cơ sở Nam Từ Liêm.
Tại đây, lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, đến nay tất cả các địa phương tổ chức thi đợt 1.
Báo cáo lên Bộ đã hoàn tất các khâu chuẩn bị cho kỳ thi, đặc biệt việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, các thí sinh thuộc diện F1, F2 của cả nước và thí sinh ở những địa phương.
Phải thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị.
16 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Không thể tham dự kỳ thi trên và sẽ thi đợt sau vào thời điểm thích hợp.
Bộ cũng đã có phương án để đảm bảo quyền lợi cho thí sinh của cả.
Hai đợt. Và Bộ Giáo dục Đào tạo đã có phương án rất là chu đáo để cho những người thi sau này.
Để đảm bảo cái thi đợt này với thi sau công bằng và an toàn.
Nên là không tổ chức hoặc là không giải quyết những trường hợp.
Mà khi đã có cái dấu hiệu hay.
Có những cái nghi bị dịch cho nên các đồng chí rất lưu ý.
Thậm chí đến tận ngày thi mà các đồng chí vẫn rà soát.
Thấy thí sinh nào F1 F2 thì chúng ta để lại thi sau.
Vẫn có cơ hội để cho các em thi tốt.
Thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Sẽ thi trong 2 ngày là mùng 9 và mùng 10 tháng 8.
Với 4 buổi thi cho 5 bài thi.
Ngữ văn, toán, ngoại ngữ.
Tự nhiên và khoa học xã hội.
Trong đó, hai bài thi tổ hợp sẽ thi trong một buổi.
Theo số liệu thống kê, ngày hôm nay đã có gần 867.000 thí sinh.
Đến làm thủ tục dự thi, đạt tỷ lệ 9.
96,3% so với tổng số thí sinh đăng ký dự thi.
Tổng số thí sinh không đến làm thủ tục dự thi là hơn 32.
Trong đó số thí sinh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Không thể dự thi là hơn 26.100 thí sinh.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Từ các phong trào thi đua.
Hình ảnh người chiến sĩ công an ngày càng gần gũi với người dân.
Được nhân dân quý mến, trân trọng.
Đó là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đồng thời là Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Tại Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8.
Vừa diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội.
Đại hội do Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức.
Với sự tham dự của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Công an.
Dự đại hội còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đại diện một số bộ ngành.
Và 222 điển hình tiên tiến tiêu biểu, đại diện cho hàng nghìn điển hình tiên tiến.
Hàng vạn gương người tốt việc tốt trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu khai mạc tại đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc toàn lực lượng Công an Nhân dân lần thứ 8.
Là ngày hội lớn, là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng.
Có ý nghĩa sâu sắc của toàn lực lượng công an nhân dân.

Giá toàn diện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, phong trào thi đua toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giai đoạn 2015-2020 và tôn vinh các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các chiến sĩ thi đua toàn quốc, biểu dương những điển hình tiên tiến tiêu biểu.
Những thành tích chiến công nổi bật trong phong trào thi đua 5 năm qua.
Đồng thời xác định phương hướng, mục tiêu, biện pháp nhằm đẩy mạnh phong trào thi đua.
Và tiến hành có hiệu quả công tác khen thưởng trong giai đoạn 2020-2025. Trong 5 năm qua, phong.
Thi đua vì an ninh Tổ quốc tiếp tục là phong trào xuyên suốt.
Được Bộ Công an phát động hàng năm gắn với phong trào Công an nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, đặc biệt là xây dựng tính nhân văn của người cán bộ.
Chiến sĩ công an đã được đưa vào cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Từ các phong trào này, nhiều chuyên án lớn bị triệt phá, thu hàng trăm bánh heroin.
Hàng tấn ma túy tổng hợp gây tiếng vang lớn trong xã hội.
Các vụ án về lừa đảo đánh bạc trên mạng internet, cá độ hàng nghìn tỷ đồng bị phát hiện.
Nhiều vụ án lớn về kinh tế bị phát hiện, điều tra và đưa ra xét xử nghiêm minh trước pháp luật.
Củng cố thêm lòng tin của quần chúng nhân dân với công cuộc phòng chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước.
Để bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân, 5 năm qua đã có 58 cán bộ chiến sĩ công an.
Anh dũng hy sinh, hơn 1.600 cán bộ chiến sĩ bị thương.
Tại đại hội, các đại biểu điển hình tiên tiến đã chia sẻ.
Những câu chuyện, kinh nghiệm cá nhân trong công tác đấu tranh chấn áp tội phạm.
Cũng như thi đua lập thành tích chào mừng 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Từ phong trào thi đua trong toàn lực lượng công an nhân dân đã xuất hiện nhiều tấm gương hy sinh anh dũng.
Nhiều gương người tốt, việc tốt, nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Bằng nhiệt huyết, sáng tạo, không quản ngại khó khăn gian khổ.
Tất cả vì bình yên của đất nước, vì hạnh phúc của nhân dân.
Lập nên những chiến công nổi bật, làm lan tỏa những truyền thống tốt đẹp của Công an Nhân dân Việt Nam.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Có những cán bộ chiến sĩ lập nhiều chiến công thầm lặng, có những việc làm.
Dị nhưng đã để lại dấu ấn sâu đậm, hình ảnh đẹp đẽ trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế. Đặc biệt trong cuộc chiến chống đại dịch Covid-19 hiện nay, cùng với các lực lượng y tế và bộ đội, lực lượng công an đóng vai trò là một trong những lực lượng quan trọng đi đầu.
Quán triệt sâu sắc tinh thần chống dịch như chống giặc của Thủ tướng Chính phủ.
Những cán bộ chiến sĩ công an đã không quản khó khăn, gian khổ trên tuyến đầu chống dịch.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, đến từng địa bàn dân cư.
Như tổ dân phố, ngõ xóm, thôn, bản để rà soát, xác minh, khoanh vùng cách ly.
Đồng thời tuyên truyền cho người dân về phòng chống dịch.
Qua đó đóng góp quan trọng vào thắng lợi bước đầu của nước ta trước đại dịch Covid 19.
Được cộng đồng quốc tế ca ngợi, góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Để đáp ứng được yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tiếp tục quán triệt sâu sắc tư tưởng Chủ tịch Hồ Chí Minh về thi đua ái quốc.
Càng khó khăn càng phải ra sức thi đua.
Thủ tướng nêu rõ, lực lượng công an cần bám sát đường lối chủ trương của Đảng.
Nhà nước để lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng thiết thực, hiệu quả.
Công tác thi đua phải gắn luôn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Lấy kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị là mục tiêu của thi đua.
Đó là đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, tập trung hướng phong trào thi đua về cơ sở.
Chú trọng giải quyết các việc khó, khâu yếu nhằm nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thúc đẩy tinh thần hăng hái thi đua của cán bộ chiến sĩ.
Vào việc khắc phục những hạn chế bất cập đang tồn tại.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả trong công tác chiến đấu và phục vụ nhân dân.
Thực hiện thường xuyên, liên tục và toàn diện phong trào thi đua.
Cần xác định rõ nội dung trọng tâm, trọng điểm thi đua với mục tiêu.
Chỉ tiêu cụ thể rõ ràng, tránh phô trương hình thức, bệnh thành tích.
Có biện pháp tổ chức thi đua phù hợp để huy động, khích lệ cán bộ chiến sĩ hăng hái tham gia.
Ghi nhận những thành tích chiến công của lực lượng công an.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng đã trao danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho 8 tập thể và 2 cá nhân của Bộ Công an.
Đồng thời trao tặng danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quốc cho 4 cá nhân.
Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc cũng biểu dương và tôn vinh.
Gương điển hình tiên tiến tiêu biểu xuất sắc trong công an.
Và 15 điển hình tiên tiến tiêu biểu xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là đại diện cho 222 điển hình tiên tiến ở các lĩnh vực công tác công an và quần chúng nhân dân.
Trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc 5 năm vừa qua.
Sáng nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Đã đến thăm gia đình các đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Công an đã nghỉ hưu.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công.
Và 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm hỏi và tặng quà cho gia đình các đồng chí.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Rốp, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an. Thượng tướng Thi Văn Tám, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lâm Văn Thê, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí Huỳnh Việt Thắng, Lê Văn Còn.
Nguyên Ủy viên Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Tại buổi thăm hỏi, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã thông tin đến gia đình.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, những thành quả mà ngành công an đã đạt được trong thời gian qua.
Bày tỏ sự biết ơn và ghi nhận những đóng góp của các đồng chí nguyên lãnh đạo cấp cao Bộ Công an qua các thời kỳ.
Đối với ngành công an, góp phần vào sự phát triển phồn vinh của đất nước.